Theo Đài khí tượng Thủy văn Đồng Nai, trong 3 ngày từ 20 đến 22 tháng 10.
Triều cường tại hạ lưu sông Đồng Nai có khả năng đạt mức cao xấp xỉ báo động 3.
Việc triều cường dâng cao kết hợp với mưa lớn những ngày qua và lượng nước lớn do thủy điện.
Trị An xả lũ từ thượng nguồn về sẽ khiến một số khu vực trũng của các xã ven sông Đồng Nai có thể ngập.
Do đó, chính quyền các địa phương có địa hình thấp trũng của thành phố Biên Hòa.
Huyện Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch cần chủ động các biện pháp phòng chống ngập.
Trong đó cần phân công lực lượng túc trực tại các điểm, khu vực sung yếu để có các biện pháp xử lý kịp thời khi có tình trạng ngập.
Bên cạnh đó, người dân cần chủ động có biện pháp phòng ngừa nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Đặc biệt, các hộ dân sống dọc ven sông Đồng Nai, các ao hồ, đầm nuôi thủy sản.
Các vườn trồng cây ăn trái hoa màu phải có các biện pháp gia cố bờ bao nhằm chống ngập.